Thưa quý vị, có một người phụ nữ tại phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trong suốt 10 năm qua, mỗi ngày đều làm một công việc tưởng chừng như vô ích.
Nhưng công việc đó đã làm thay đổi nhận thức của nhiều người dân nơi đây.
Và giữ gìn môi trường sống xung quanh xanh hơn, sạch hơn.
Người phụ nữ đó là bà Đinh Thị Quý.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có dịp gặp bà Quý để hiểu rõ hơn về công việc bà làm hàng ngày.
Ngày nào cũng vậy, không kể nắng hay mưa.
Chiếc chổi tre và chiếc xẻng hót rác này lại cùng bà Quý đi các con ngõ nhỏ của tổ dân phố 24.
Trong ký ức của nhiều người dân, những năm trước đây.
Khi bà Quý chưa cùng với những dụng cụ này đi khắp các con ngõ.
Thì rác thải là nỗi kinh hoàng của người dân.
Khi mà cụ Quý cụ dọn vệ sinh ở đây.
Thì khu phố này là cũng rất là mất vệ sinh.
Và nó có nhiều các cái bãi đống rác mà để tụ tập rác ở những cái chỗ mà là ở nơi công cộng ấy.
Thì là lúc đấy là mất vệ sinh quá mà ruồi muỗi ô nhiễm cho các cháu.
Cụ bỏ tiền cụ ra cụ dọn.
Nhìn những ngõ nhỏ sạch sẽ này.
Ít ai biết trước đây, người dân đổ rác mỗi nhà một giờ.
Trong khi những công nhân môi trường chỉ dọn rác vào một giờ cố định.
Vì thế, rác cứ vô tư được vứt ra đường.
Khiến các con ngõ đã nhỏ càng ngập trong rác, mùi hôi thối nồng nặc khắp nơi.
Tôi mới thấy cái đống rác nó quá bẩn.
Thế thì tôi mới thuê người dọn.
Thuê người dọn đi thì coi như là phải một thời gian là ngồi đấy để trực.
Để trực để nhắc nhở bà con bỏ rác đúng giờ.
Là quét dọn như thế nào cho nó gọn gàng sạch sẽ.
Bây giờ dần nó thời gian nó quen.
Không phải là.
Là một ngày, hai ngày đâu.
Khoảng gần một năm rồi như thế.
Thì duy trì nó mới được.
Mà bây giờ mình vẫn phải kiên trì nhắc nhở bà con.
Thế rồi là quét dọn hàng ngày.
Lúc ấy thì nó mới sạch được.
Những ngày đầu tiên đó, bà Quý sắm chổi tre, hót rác.
Và bắt tay vào thực hiện ý tưởng tự tay dọn vệ sinh đường phố.
Thế nhưng, ít ai biết những ngày đầu mang chổi đi quét.
Không phải ai cũng có thiện cảm với việc bà làm.
dân thì thấy cái họ cũng mạng

những người họ kia

Mới lại làm cái này nó bẩn nọ kia. Thế tôi bảo thôi, bây giờ ai cứ ngại thì nó không thể sạch được. Thì thôi mình không làm được cái việc lớn thì mình làm việc nhỏ.
Mình đi quét dọn cái đường phố nó sạch.
Mỗi ngày hai lần từ lúc 5 giờ sáng và 13 giờ chiều.
Khi nhiều người vẫn còn đang ngon giấc.
Người phụ nữ nhỏ bé này đã thức dậy.
Cầm cây chổi quét khắp lượt từ đầu.
Đến cuối ngõ 35.
Chẳng biết từ bao giờ, tiếng chổi tre của bà cụ quét rác.
Đã trở thành âm thanh quen thuộc.
Vang lên mỗi ngõ nhỏ nơi đây.
Mọi người trước tiên là mọi người cũng không ưa cụ dọn rác đâu.
Vì là cụ dọn thì cụ cũng nhắc nhở.
Thế nhưng mà về sau thì mọi người cứ ngồi đấy nhìn cụ ấy dọn đấy.
Thì tự nhiên là đều có ý thức chung đấy.
Vì là sao cụ ấy dọn thì cụ lại cũng phân chia cái loại rác ra.
Những cái nào mà tiết kiệm nhặt được thì cụ nhặt được.
Cụ bán đi thì cụ lại.
Lấy cái tiền đấy vào cụ mua chổi.
Hoàn toàn là bằng tự tiền tự cụ ấy thu nhặt mua chổi này.
Và tiết kiệm bỏ ống này, cuối năm thì phá lợn ra để làm từ thiện.
Cách đây độ khoảng 3-4 năm người ta mới cho.
Vì người ta thấy là mình làm lâu dài quá.
Và nhiệt tình như thế người ta cũng rất là phấn khởi.
Người ta mới thấy mình là bây giờ có những người cho tiền thì tôi lại không lấy.
Người bảo là bà cầm tiền để bồi dưỡng hoặc là mua cái chổi.

để tiện không bao giờ thấy tiền của ai

ve chai tôi bán để lấy tiền mua trổi
còn đâu thì là cuối năm là ủng hộ vào các quỹ của khu dân cư
Số tiền tiết kiệm được từ việc người dân cho các đồ phế liệu đem bán.
Bà Quý còn sắm cho mình một chiếc kẻng.
Cứ khoảng 16 giờ chiều, người dân khu phố lại nghe tiếng kẻng gõ khắp ngóc ngách của bà cụ.
Báo hiệu đã đến giờ dọn rác.
Từ việc làm nhỏ bé này.
Dần dần, người dân nơi đây đã hiểu hơn trong việc bảo vệ môi trường sống xung quanh.
Xanh, sạch và ủng hộ bà nhiều hơn.
Thoạt nhìn thì tưởng bà làm những công việc của thiên hạ.
Nhưng mà nghĩ mà sâu xa ra thì đúng là bà làm những công việc rất có ích cho đời.
Từ ngày có bà Quý làm những công việc dọn dẹp khu phố xanh sạch đẹp.
Thì trong cái khu phố ngày càng một văn minh hơn.
Không cần phải tuyên truyền, hô hào bằng những khẩu hiệu, băng rôn.
Chỉ cần những hành động nhỏ bé.
Từ thân hình nhỏ bé, đôi bàn tay nhỏ bé.
Một bà cụ đã lan tỏa tinh thần sống xanh hơn.
Sạch hơn, không ngừng sống công hiến, làm đẹp cho đời.
Hy vọng rằng câu chuyện về bà sẽ lan tỏa.
Để có nhiều hơn nữa những việc làm có ý nghĩa cho cộng đồng và cho cuộc sống.